Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng sau khi uống rượu đã cầm rìu đuổi chém một thiếu tá công an đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch COVID-19 để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng bị khởi tố là Y Hải Ayun, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột. Theo kết quả điều tra ban đầu, trong những ngày vừa qua tại hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập liên tiếp ghi nhận 12 ca mắc COVID-19 nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm này để kiểm soát phòng chống dịch lây lan.
Khoảng 17 h ngày 11 tháng 11, sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn, Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát đầu hẻm.
Tại đây Hải liên tục chửi bới thách thức rồi bứt dây phong tỏa.
Đập phá bàn ghế, biển hiệu cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác diều.
Rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng, cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt và rất may là đồng chí Thắng kịp thời tránh được nên không bị thương tích.
Ngay sau đó, công an phường Tân Lập phối hợp với đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột khống chế bắt giữ đối tượng Hải.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố 7 bị can.
Trong ba đường dây hoạt động tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép qua biên giới Campuchia ở huyện Châu Thành, thị xã Trảng Bàng và Bến Cầu.
Bảy bị can gồm Chu Thị Hạnh, Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Văn Trì cùng chú tại huyện Bến Cầu, Trần Thị Bé Năm, Trần Thị Gái, chú thị xã Trảng Bàng, Hồ Thị Ngọc Thủy và Dương Thị Hoa Tươi cùng chú huyện Châu Thành.
Trong đó, Chu Thị Hạnh và Nguyễn Văn Hoàng bị bắt tạm giam 4 tháng để phục vụ điều tra.
Cụ thể, Chu Thị Hạnh được một người tên Lùn, không rõ lai lịch, thuê đưa 6 người Việt Nam xuất cảnh trái phép qua Campuchia với tiền công là 1.200.000 đồng một người.
Hạnh thuê Hoàng đón người để đưa đến huyện Bến Cầu giao lại cho Hạnh. Tiếp đó, Hạnh chuyển cho Trì chờ lúc đêm tối sẽ đưa sang Campuchia.
Tương tự, đối tượng Gái và Trần Thị Bé Năm được một người đàn ông không rõ địa chỉ thuê đón đưa 5 người Việt Nam giao lại cho người khác, đưa sang Campuchia với tiền công là 500.000 đồng một người.
Còn hai đối tượng Thủy và Tươi chuẩn bị.
Chỗ nghỉ, thức ăn cho những người đi xuất cảnh trái phép. Trong thời gian chờ đêm khuya để xuất cảnh sang Campuchia và đồng thời tham gia cùng ba đối tượng khác đưa người trái phép sang Campuchia 8 lần.
Chỉ vì sợ tiếng khóc của trẻ nhỏ làm ảnh hưởng đến hành vi vi phạm pháp luật của mình, Nguyễn Văn Hồng sinh năm 1998, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã nhiều lần hành hạ rồi ra tay sát hại cháu bé mới 7 tháng tuổi.
Mặc dù đối tượng đã tìm cách uy hiếp những người biết được sự việc hòng che giấu hành vi phạm tội của mình, tuy nhiên bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng làm rõ vụ việc.
Vào ngày 8 tháng 11, Công an thành phố Châu Đốc báo cáo Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang về việc phát hiện thi thể cháu bé trong túi du lịch chôn ở cặp bờ kè công viên 30 tháng 4 đang trong quá trình phân hủy.
Qua công tác khám nghiệm và điều tra ban đầu xác định nạn nhân là cháu Nguyễn Mỹ Thiên Kim, còn gọi là Cherry.
Sinh ngày 5 tháng 4 năm 2021, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, có nhiều nghi vấn cháu bị sát hại.
Xác định đây là vụ án nghiêm trọng, cần phải nhanh chóng làm rõ để chấn an dư luận.
Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự cử các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm nhanh chóng phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc điều tra làm rõ.
Ngay trong đêm là đồng chí trưởng phòng cảnh sự đã phân công chúng tôi nên trực tiếp là tiếp cận hồ sơ và đấu tranh khai thác với các đối tượng.
Bước đầu thì các đối tượng này đều là các đối tượng sử dụng ma túy và là có mối quan hệ thân thiết với nhau.
Và các đối tượng đã bị khống chế, đe dọa, cho nên là bước đầu gặp rất nhiều khó khăn trong việc là xác định đối tượng gây án.
Sau nhiều giờ kiên trì đấu tranh khai thác và bằng các chiến thuật hỏi cung, cuối cùng chúng tôi đã xác định được đối tượng gây án là đối tượng Nguyễn Văn Hồng.
Giết cháu bé hết sức là dã man.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hồng khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2021, Hồng quen biết và.
Chung sống như vợ chồng với Nguyễn Thị Mỹ.
Trong thời gian sống chung, mỗi khi thấy cháu Kim là con riêng của Mỹ khóc, Hồng tỏ ra bực tức nên đã nhiều lần hành hạ và làm cháu gãy tay.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi Hồng cùng Mỹ và Trần Điền sử dụng ma túy xong, Hồng kêu Mỹ đem điện thoại qua hàng xóm để sạc nhờ.
Hồng ở nhà dùng nước đổ vào miệng cháu Kim khiến cháu tử vong.
Khi Mỹ quay về nhà phát hiện con đã chết, Hồng bàn với Mỹ đem đi thiêu.
Nhưng Mỹ không đồng ý do nghi ngờ Hồng đã giết con mình.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 11, Hồng cùng Mỹ để cháu Kim vào túi du lịch rồi đem ra bờ kè công viên 30 tháng 4 chôn.
Về nhà, Hồng thường xuyên đe dọa giết và dùng hung khí đánh Mỹ gây thương tích.
Đến trưa ngày 8 tháng 11, Mỹ đến cơ quan công an trình báo.
Bị can biết hành vi của bị can là có lỗi, cho thấy cấn rứt lương tâm.
Từ lúc mà cháu bị tạm giữ thì giờ không có đêm nào cháu ngủ được. Hồng này là đối tượng đã.
Có một tiền án về tội trộm cắp tài sản mới ra tù vào tháng 7 năm 2021.
Sau khi ra tù về thì đối tượng là tiếp tục là tụ tập các đối tượng sử dụng ma túy để đi trộm cắp tài sản và để có tiền là mua ma túy để sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Hồng để điều tra về các hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Đồng thời tiếp tục củng cố chứng cứ để làm rõ hành vi không tố giác tội phạm đối với Trần Điền.
Thưa quý vị, trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 tính đến 14 giờ chiều ngày hôm nay, cả nước đã tiêm được gần 108 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trong ngày hôm qua, ngày 20 tháng 11, trên cả nước đã tiêm được hơn 1,3 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là gần 90% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là khoảng gần 56% dân số từ 18 tuổi trở lên. Có 58 tỉnh thành phố có.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 70% dân số từ 18 tuổi trở lên. Trong đó có 20 tỉnh đạt tỷ lệ trên 95%, còn 5 tỉnh thành phố có.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine dưới 70% dân số từ 18 tuổi trở lên, đó là Thanh Hóa 53,6%, Sơn La 56,8%, Nghệ An 61,1%, Nam Định 64,4% và Quảng Bình là 68,4%.
Bộ Y tế đã tiếp tục phân bổ vaccine cho các địa phương này để tăng nhanh diện bao phủ tiêm chủng.
Hiện nay đã có 29 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên 50%.
Trong đó 4 tỉnh có tỷ lệ bao phủ trên 90% là Quảng Ninh, Khánh Hòa, Đồng Nai và Long An.
Thành phố Hà Nội vừa ban hành hướng dẫn thực hiện cách ly tại nhà cho F1 nhưng không áp dụng cho 4 quận trung tâm gồm Ba Đình.
Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Khi F1 có nguyện vọng được cách ly y tế tại nhà phải có đơn đăng ký gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Xã phường thị trấn qua trạm y tế tại nơi cư trú.
Trạm y tế xã phường thị trấn sau khi tiếp nhận đơn đăng ký, gửi danh sách về Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã phường thị trấn.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã khẩn trương chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn thực hiện ngay việc rà soát.
Tại từng hộ gia đình nơi cư trú, đảm bảo các điều kiện thực hiện cách ly tại nhà để chủ động khi có các trường hợp F1 có nguyện vọng cách ly tại nhà.
Báo cáo kết quả rà soát trước ngày 26 tháng 11 năm 2021 qua Sở Y tế, tổng hợp báo cáo Ủy ban nhân dân thành ủy Hà Nội.
Chỉ đạo ubnd các xã phường thị trấn và các lực lượng chức năng trên địa bàn, tổ covid 19 cộng đồng thực hiện điều tra.
Truy vết triệt để các trường hợp F1 để phân loại và quyết định đủ điều kiện để cách ly tại nhà.
Hay cách ly tại khách sạn.
Khi người cách ly có nguyện vọng có đơn cam kết cách ly tập trung, xây dựng phương án cách ly F1 tại nhà trên địa bàn quản lý.
Phân công cụ thể và triển khai các nhiệm vụ theo quy định, tổ chức kiểm tra giám sát thực hiện việc cách ly tại nhà.
Sau một thời gian triển khai các mô hình tổ chức tự quản đảm bảo an ninh trật tự.
Tham gia phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa bước đầu đã thu được nhiều hiệu quả tích cực.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Tham gia nhiệt tình, từ đó các phong trào tự quản ở các địa phương tiếp tục được xây dựng thí điểm và nhân rộng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại thành phố Nha Trang.
Đây là tiếng loa tuyên truyền lưu động của nhóm Hội tự quản phòng chống dịch COVID-19.
Và đảm bảo an ninh trật tự của tổ dân phố 4, phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang.
Nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định của Bộ Y tế và chính quyền địa phương.
Ban ngày tuyên truyền lưu động, ban đêm tổ chức nắm tình hình kết hợp tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Mặc dù mới được thành lập ít ngày, nhưng bước đầu đã có những kết quả thuận lợi.
Được nhân dân chính quyền địa phương đồng tình ủng hộ và đánh giá cao.
Đây là một cái mô hình và phải nói rằng nó cụ thể và thiết thực đối với cái công tác phòng chống dịch Covid-19.
Cũng như là phát động cái phong trào toàn dân để tham gia cái giữ gìn an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Sau gần 3 tháng xây dựng và triển khai, hiện thành phố Nha Trang đã có 27 trên 27 xã phường.
Triển khai ra mắt mô hình với 29 nhóm hộ tự quản phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó, lực lượng công an tại cơ sở, tổ trưởng, thôn trưởng làm nòng cốt.
Phối hợp với các thành viên trong nhóm hộ tự quản, tổ chức tuyên truyền cho nhân dân trong địa bàn.
Chấp hành đường lối chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Vận động nhân dân tự nguyện ký.
Cam kết tích cực tham gia công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hàng đêm sẽ tổ chức lực lượng tuần tra kết hợp với công tác nắm tình hình để kịp thời phát hiện.
Xử lý những vấn đề có liên quan đến công tác phòng chống dịch và an ninh trật tự trên địa bàn.
Đã xây dựng cái quy ước phối hợp giữa các hộ gia đình.
Mỗi nhóm hộ gia đình từ 30 đến 50 hộ.
Có ban tự quản và qua đó đã phối hợp phát hiện người từ vùng dịch.
Trở về, người không chấp hành các quy định về phòng chống dịch và các hành vi vi phạm pháp luật.
Vi phạm an ninh trật tự trên địa bàn, qua đó đã đảm bảo tình hình được công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Thời gian tới thì công an thành phố tiếp tục tham mưu cho thành ủy, ủy ban tổ chức triển khai đồng loạt trên toàn địa bàn thành phố.
Để mô hình đi vào hoạt động có hiệu quả.
Đề nghị cấp ủy và chính quyền địa phương các cấp, công an phường chủ động quan tâm, tham mưu hướng dẫn.
Và kiểm tra các nhóm hộ để thực hiện quy ước sát với tình hình thực tế trên địa bàn.
Qua đó phát huy tác dụng đảm bảo an ninh trật tự cũng như công tác phòng chống dịch.
Bằng nhiều việc làm thiết thực trong công tác phòng chống dịch bệnh cũng như đảm bảo an ninh, an toàn tại địa bàn.
Nhóm hộ tự quản phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự là mô hình mới góp phần tích cực bảo vệ và giữ vững vùng xanh trong phòng dịch COVID-19.
Thời gian tới, Công an thành phố Nha Trang tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an cơ sở thực hiện nghiêm túc các nội dung trong mô hình.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân để mô hình phát huy một cách hiệu quả nhất.
Từ đó tiếp tục nhân rộng ra nhiều tổ dân phố khác trên địa bàn thành phố với mục tiêu vừa nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo giữ vững an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, ngày 21 tháng 11, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Từ ngày mai, ngày 22 tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu tiêm vaccine COVID-19 mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Và thời gian tiêm dự kiến diễn ra là đến hết ngày 28 tháng 11.
Theo đó, đợt tiêm này chủ yếu tiêm cho nhóm đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Sinh sống học tập tại tp hcm và đã tiêm đủ mũi một đủ thời gian, kể cả trẻ tiêm mũi một tại tỉnh thành khác.
Và tiêm mũi 1 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi sống và học tập tại tp hcm nhưng chưa tiêm trong đợt 1 do phải hoãn tiêm.
Mới tròn 12 tuổi.
mới đồng thuận tham gia tiêm chủng mới trở về tp hcm.
Ngoài ra, theo Sở Y tế tp hcm, trong giai đoạn hiện nay, bên cạnh việc đẩy tiến độ bao phủ vaccine.
Được xác định là chiến lược y tế mang tính quyết định, thì việc kịp thời phát hiện ca dương tính.
Để xét nghiệm chẩn đoán và điều trị sẽ góp phần quan trọng trong công tác kiểm soát dịch bệnh.
Hạn chế lây nhiễm và tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa ban hành.
Quyết định thắt chặt một số hoạt động trên phạm vi toàn tỉnh.
Và hai lĩnh vực bị thắt chặt là việc đi lại của người dân và các hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Và thời gian áp dụng là từ ngày hôm nay, ngày 21 tháng.
Theo đó, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu sẽ ngưng việc phục vụ tại chỗ tất cả các hoạt động dịch vụ ăn uống.
Kể cả nhà hàng và nhà hàng trong khách sạn.
Việc đi lại của người dân cũng bị hạn chế, cụ thể cấm tất cả người ra đường kể từ 20 giờ hôm trước.
Đến 4 giờ sáng hôm sau, trừ các hoạt động công vụ được phép của chính.
Quyền, hoạt động phòng chống dịch, cấp cứu, xử lý các sự cố điện nước, viễn thông và công nhân đi làm ca đêm về.
Người dân không được ra đường kể cả ban ngày nếu chưa được tiêm vaccine từ một mũi qua 14 ngày trở lên.
Hoặc chưa phải là người đã khỏi bệnh covid mười chín còn trong hạn 6 tháng kể từ ngày khỏi bệnh.
Cấp xã tiến hành cấp thẻ đi chợ cho mỗi hộ chỉ đi được hai lần một tuần.
Người đi chợ phải là người đã khỏi bệnh Covid-19 trong thời hạn 6 tháng trở lại.
Hoặc đã tiêm hai mũi vaccine hoặc đã tiêm một mũi đã qua 14 ngày.
Địa phương sẽ tổ chức đi chợ hộ cho những gia đình không có người đủ điều kiện đi chợ như nêu trên.
Chợ truyền thống, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, trung tâm thương mại được hoạt động nhưng phải có điều kiện.
Các hoạt động ngoài trời không được tổ chức quá 10 người ngoài công sở trường học.
Cán bộ công nhân viên chức muốn ra khỏi tỉnh phải có giấy phép.
Tuyệt đối không được đi đám tiệc, trừ đám tiệc của gia đình mình.
Trước diễn biến số ca F0 tăng cao tại các tỉnh thành miền Tây.
Tính đến chiều ngày 20 tháng 11, các tỉnh trong khu vực đã cập nhật cấp độ dịch.
Để có biện pháp ứng phó hiệu quả với tình hình dịch bệnh đang còn rất phức tạp.
Tại tỉnh An Giang, theo đánh giá mới nhất, tỉnh này đang ở cấp độ 3.
An Giang có 3 huyện, thành phố ở cấp độ 4 là thành phố Châu Đốc, huyện Tịnh Biên, Tri Tôn.
Sáu huyện thị xã ở cấp độ 3 gồm An Phú, Châu Phú, Chợ Mới, Tân Châu, Châu Thành, Phú Tân.
Thành phố Long Xuyên và huyện Thoại Sơn ở cấp độ 1.
Trong những ngày qua, An Giang ghi nhận trung bình khoảng 500 ca mỗi ngày.
Đặc biệt xuất hiện các ổ dịch trong các khu công nghiệp, xí nghiệp, nhà máy.
Đến nay, số ca F tại tỉnh An Giang đã vượt con số 20.
Tỉnh Sóc Trăng đang nằm ở vùng vàng.
Sóc Trăng có 3 huyện nằm ở cấp độ 3 gồm Kế Sách, Trần Đề và thành phố Sóc Trăng.
Đến nay ca F tại Sóc Trăng đã vượt 11.
Tỉnh Vĩnh Long dịch đang ở cấp độ 2.
Tỉnh có 3 huyện, thị xã, thành phố nằm ở cấp độ 3 gồm thị xã Bình Minh.
Thành phố Vĩnh Long, huyện Long Hồ, Tam Bình và Mang Thít. Dưới tác động của đại dịch trong 9 tháng đầu năm 2021, các giao dịch qua hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Đã tăng 41,4% về giá trị và số lượng tài khoản thanh toán cá nhân.
Đã hơn 110 triệu tài khoản, là tăng 15,4% so với cùng kỳ năm 2022.
Như vậy là đại dịch Covid-19 đã làm cho người dân đang dần thay đổi thói quen thanh toán.
Từ tiền mặt sang các ứng dụng dịch vụ thanh toán không tiền mặt.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, trong 9 tháng đầu năm 2022.
Tổng số lượng giao dịch của hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng tăng 1,88.
Tăng tới hơn 40% về giá trị so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Số lượng và giá trị thanh toán qua kênh internet tăng tương ứng 51,16% và 29,09%.
Qua kênh điện thoại di động tăng tương ứng 76,19% và 88.
Kênh QR code tăng tương ứng 64,07% và 127,9% về giá trị.
Chỉ từ tháng 3 năm 2021 đến nay, đã có thêm 1,8 triệu tài khoản thanh toán.
Được mở trực tuyến theo phương thức mới eKYC trong hơn 110 triệu tài khoản thanh toán đang hoạt động.
Với những số liệu tăng trưởng ấn tượng đã cho thấy.
Xu hướng thanh toán của người dân đang thay đổi dần.
Sang các dịch vụ thanh toán không tiền mặt.
Dùng bằng thẻ thì nó sẽ rất thuận lợi cho mình.
Mình đỡ phải mang nhiều tiền đi này.
Rồi là trong lúc mình thanh toán thì mình sẽ không bị sợ lây lan nhiễm.
Trong cái lúc mà dịch bệnh đang nhiều lên hàng ngày này.
Mình cảm thấy là nó.
An toàn và tiện ích.
Không cần phải dùng tiền mặt khi thanh toán trực tiếp.
Và không cần phải tiếp xúc.
Trước, trong và sau cái đại dịch Covid của làn sóng thứ tư.
Thì thực ra là có một cái sự biến động rất lớn.
Đối với lại các cái hoạt động, cái thói quen tiêu dùng của người tiêu dùng.
Khi đến các hệ thống thương mại hiện đại.
Và đặc biệt là đối với lại cái phương thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì nó có một sự biến chuyển rất là lớn.
Cái biến chuyển nó được thể hiện cụ thể là vào cái thời điểm mà.
Mà trong cái điều kiện mà giãn cách xã hội.
Của cái làn sóng lần thứ tư.
Thì cái tỷ trọng mà khách hàng sử dụng thanh toán không dùng tiền mặt.
Tăng lên gần cả chục lần, cả 10 lần.
Chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn, khoảng một nửa.
Đối với tổng doanh số mà Sài Gòn Co-op có trong cái thời gian đại dịch.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hệ sinh thái thanh toán điện tử.
Đã được hình thành với sự kết nối tích hợp với các ngành lĩnh vực.
Cho phép khách hàng được thực hiện thanh toán trực tuyến một cách dễ dàng.
Hầu hết các thành tựu trong cuộc cách mạng công nghệ 4.0.
Đã được ứng dụng mạnh mẽ trong lĩnh vực thanh toán.
Về vấn đề an ninh an toàn trong quá trình thanh toán.
Cũng luôn được Ngân hàng Nhà nước quan tâm, được đặt vào vị trí ưu tiên.
Trong quá trình cung ứng các sản phẩm dịch vụ, đảm bảo quyền lợi hợp pháp.
Cho người tiêu dùng.
Theo cái chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước thì NAPAS là một cái đơn vị.
Xây dựng cái hạ tầng thanh toán chung cho không chỉ là các ngân hàng.
Mà toàn bộ những cái đơn vị trung gian thanh toán cũng như đơn vị.
Cung ứng hàng hóa dịch vụ. Chúng tôi cũng triển khai được cái hệ thống.
Chuyển tiền liên ngân hàng 247 làm cái dịch vụ mà đã được rất nhiều.
Người sử dụng, đặc biệt trong cái giai đoạn vừa qua khi ảnh hưởng.
Dịch bệnh thì cái việc mà thanh toán qua cái việc chuyển tiền.
Liên ngân hàng không tiếp xúc đã làm cái sự tăng trưởng thực sự mạnh mẽ.
Và đem lại những cái lợi ích và đảm bảo sự an toàn cho người dân.
Cũng như doanh nghiệp.
Định hướng sắp tới của Ngân hàng Nhà nước về chuyển đổi số nói chung.
Và hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt nói riêng thì được tập trung.
Vào một số nội dung chủ yếu là chúng tôi tiếp tục hoàn thiện.
Các hành lang pháp lý.
Đặc biệt là hoàn thiện hai nghị định là nghị định thanh toán không dùng tiền mặt.
Và nghị định về sandbox là về phía ngân hàng nhà nước.
Thì phải xây dựng được hạ tầng đảm bảo kết nối liên thông.
Với các ngân hàng, các tổ chức trung gian thanh toán.
Cũng như các đơn vị cung ứng sản phẩm hàng hóa dịch vụ khác trong nền kinh tế.
Với sự phát triển nhanh chóng của công nghệ thông tin.
Hàng loạt các ứng dụng tiện ích thanh toán điện tử đã được đưa vào cuộc sống.
Làm thay đổi nhiều về thói quen thanh toán và tiêu dùng của người dân.
Đây cũng là một bước tiến quan trọng, góp phần hiện thực hóa các mục tiêu của chính phủ.
Về đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam.
Giai đoạn 2021-2025, từ đó thúc đẩy và phát triển tài chính toàn diện.
Tiến đến quốc gia không tiền mặt.
Kính thưa quý vị, trong lúc lực lượng chức năng thực hiện nghiêm ngặt.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Thì một số trường hợp vì lợi ích cá nhân đã chống trả.
Thậm chí là gây thương tích cho những người thi hành công vụ.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Và hành vi côn đồ cũng như là coi thường pháp luật của các đối tượng.
Cần phải xử lý nghiêm khắc, đảm bảo tính răn đe và tinh thần thượng tôn pháp luật.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Xảy ra 11 vụ với 16 đối tượng liên quan đến tội phạm chống người thi hành công vụ.
Các đối tượng này không chỉ chống đối với mục đích chạy trốn khi bị bắt giữ.
Mà còn ngang nhiên khiêu khích, thách thức, đe dọa lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ.
Nghiêm trọng hơn, một số trường hợp sau khi bị bắt giữ xử lý.
Đối tượng liền kêu gọi bạn bè, các đối tượng xấu tổ chức thành nhóm.
Mang theo vũ khí tấn công lại lực lượng chức năng.
Điển hình như vụ chống người thi hành công vụ tại xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Vào ngày 8 tháng 11 năm 2021, một nhóm bốn đối tượng gồm.
Võ Văn Hiếu, Đào Tuấn Thành, Nguyễn Hùng Đầy và Võ Phúc Hậu.
Có năm sinh từ 1998 đến năm 2003, cùng trú tại xã Hàm Đức.
Bất chấp tình hình dịch bệnh phức tạp, tổ chức tụ tập đông người mang theo hung khí.
Không đeo khẩu trang. Khi lực lượng chức năng phát hiện kiểm tra.
Các đối tượng đã bỏ chạy, trong đó đối tượng Đào Tuấn Thành đã bị giữ lại để làm việc.
Ba đối tượng Hiếu, Đầy và Hậu đã quay lại hiện trường, ngang ngược buộc các đồng chí.
Trong tổ công tác thả đối tượng Thành, đồng thời lao vào dùng hung khí tấn công.
Lực lượng chức năng khiến một đồng chí công an và một đồng chí dân phòng bị thương.
Phải đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Hàm Thuận Bắc.
Sau khi làm rõ được hành vi các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với bốn đối tượng nêu trên để điều tra xử lý.
Hành vi chống người thi hành công vụ là xâm phạm trực tiếp đến những người đang thực hiện công vụ.
Đó là xâm phạm đến tính mạng, đến sức khỏe, danh dự nhân phẩm của người thi hành công vụ.
Thứ hai là trực tiếp xâm phạm đến cái việc mà thượng tôn pháp luật.
Bởi vì mọi người đều phải chấp hành nghiêm pháp luật.
Và cái thứ ba nữa là cái việc hành vi chống người thi hành công vụ nếu không được xử lý nghiêm minh.
Thì dẫn tới những cái hiện tượng là nhờn luật và đặc biệt trong tình hình hiện nay.
Thì đã ảnh hưởng trực tiếp đến cái việc phòng chống dịch bệnh Covid đang diễn ra phức tạp.
Qua các vụ án, có thể thấy các đối tượng thực hiện hành vi chống người thi hành công vụ thường rất manh động.
Có bản tính lưu manh, côn đồ, có nhiều tiền án tiền sự, những người có ý thức chấp hành pháp luật kém.
Không những vậy, trong việc quản lý con em mình thì một số người làm cha mẹ biết con mình vi phạm.
Đã không can ngăn giáo dục đến nơi đến chốn mà còn cổ suý tiếp tay cho hành động này dẫn đến gây ra hậu quả rất lớn.
Như vụ chống người thi hành công vụ vào giữa tháng 7 năm 2021 do đối tượng Nguyễn Quốc Bảo, 32 tuổi.
Trú tại Phú Lâm, Hòa Hiệp, Xuyên Mộc, Bà Rịa Vũng Tàu gây ra.
Đối tượng không chấp hành các quy định phòng chống dịch. Khi bị kiểm tra tại chốt kiểm dịch tại xã Thắng Hải.
Huyện Hàm Tân còn dùng cả hung khí tấn công lực lượng chức năng.
Điều đáng nói, khi lực lượng chức năng đến nhà đối tượng tại ấp Phú Lâm, xã Hòa Hiệp để mời lên cơ quan làm việc.
Đối tượng Bảo không chấp hành mà cùng với cha ruột là Nguyễn Quốc Dũng cầm dao lao ra chém tới tấp vào lực lượng công an để thoát thân.
Trong đó đối tượng Bảo đã chém gây trọng thương một cán bộ công an xã Thắng Hải.
Tuy nhiên là chính quyền địa phương cũng là cần thiết để mà phải có những cái tuyên truyền nhất định để mà nhằm tuyên truyền đến những người dân mà trong cái giai đoạn này thì dịch Covid-19 đang phức tạp như thế. Mọi bậc cha mẹ đều nên có ý thức. Thứ nhất là giáo dục con cái trong gia đình, đồng thời nữa là ta lên cùng nhau hợp đoàn kết để mà cùng các cái lực lượng chức năng để mà hoàn thành cái nhiệm vụ chung chống dịch trong đợt này.
Trước tình hình tội phạm chống người thi hành công vụ thời gian gần đây có chiều hướng gia tăng.
Ban giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo từng cán bộ chiến sĩ phải luôn đề cao tinh thần cảnh giác.
Bản lĩnh ứng phó và rèn luyện kỹ năng xử lý tình huống với đối tượng quá khích và phối hợp với lực lượng tại chỗ.
Kịp thời khống chế đối tượng.
Để hạn chế cái việc mà.
Chống người thi hành công vụ thì lực lượng công an phải nắm rõ những quy định của pháp luật.
Những quy định trong phòng chống dịch Covid.
Có thái độ ứng xử văn minh đối với người dân.
Và cái thứ ba là phải biết giải thích và phải biết là ứng xử trong từng tình huống cụ thể.
Và thứ hai là chúng tôi phối hợp với là viện kiểm sát, tòa án.
Là đưa những cái vụ chống người thi hành công vụ vào thủ tục rút gọn và đưa ra xử trong thời gian sớm nhất.
Để hạn chế hành vi chống người thi hành công vụ.
Lực lượng chức năng.
Cần xử lý nghiêm khắc, đó là những giải pháp cấp bách, cấp thiết.
Nhằm giảm thiểu tình trạng chống người thi hành công vụ đang xảy ra.
Đảm bảo được tính nghiêm minh của pháp luật.
Sáng nay, ngày 21 tháng 11, Tổng cục Thuế tổ chức hội nghị trực tuyến.
Chính thức triển khai hệ thống hóa đơn điện tử tại 6 tỉnh thành phố là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Định, Quảng Ninh, Hải Phòng và Phú Thọ. Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã dự và chỉ đạo hội nghị. Việc kích hoạt triển khai hệ thống hóa đơn điện tử với 6 tỉnh thành phố là Hà Nội,
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Quảng Ninh, Bình Định và Phú Thọ có ý nghĩa quan trọng bởi 6 địa phương này có số lượng người nộp thuế chiếm 60% so với toàn quốc và tổng số hóa đơn phát hành trong một năm.
phó thủ tướng chính phủ lê minh khái đã dự và chỉ đạo hội nghị

đảm bảo từ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai hóa đơn điện tử được bao phủ trên toàn quốc
Tại sự kiện, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đánh giá cao kết quả thu ngân sách.
Của ngành tài chính, ngành thuế trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Cùng với việc hoàn thành nhiệm vụ thu, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái cũng ghi nhận.
Và biểu dương việc tổ chức thành công sự kiện kích hoạt thành công triển khai hóa đơn điện tử.
phó thủ tướng lê minh khái đánh giá cao kết quả thu ngân sách của ngành thuế trong bối cảnh diễn biến phức tạp
Và kết quả đạt được của ngành tài chính, ngành thuế.
Theo Tổng cục Thuế, việc triển khai hóa đơn điện tử bảo đảm dữ liệu chính xác, minh bạch, thống nhất, an toàn.
Tạo nền tảng cơ sở dữ liệu căn cơ và quan trọng để thực hiện quản lý thuế trên nền tảng số.
Phục vụ đắc lực cho công cuộc chuyển đổi số của ngành tài chính.
Thông tin từ huyện Côn Đảo, Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Địa phương vừa ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2, ca đầu tiên tại huyện đảo.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương tiến hành truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Trước đó, huyện Côn Đảo chuẩn bị tổ chức Đại hội Hội khuyến học và Đại hội chữ thập đỏ.
Các cơ quan chức năng đã thực hiện xét nghiệm tầm soát cho người dân ở một số khu vực theo mẫu gộp.
Kết quả mẫu gộp có trường hợp nghi nhiễm là dương tính sars cov hai.
Trong khi trước đó một ngày, người này đã tự đến xét nghiệm tại Trung tâm Y tế Quân dân Y, huyện Côn Đảo.
Cho kết quả âm tính.
Cơ quan chức năng huyện đã tổ chức khoanh vùng, đồng thời tiến hành truy vết khẩn trương.
Và gửi mẫu về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để xét nghiệm khẳng định.
Hiện huyện đảo đang tiến hành khử khuẩn, truy vết, thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời báo cáo về tỉnh để xin ý kiến chỉ đạo và triển khai thực hiện.
Tại thành phố Cần Thơ, số ca mắc mới hôm qua giảm gần một nửa so với những ngày trước.
Nhưng vẫn ở mức cao với trên 500 ca.
Điều đáng lo ngại là đã xuất hiện những ổ dịch ở các khu chợ, khiến một số nơi phải đóng cửa.
Gần một tháng cho phép các chợ truyền thống mở cửa có điều kiện.
Hiện chỉ có khoảng 27 trong tổng số 105 chợ ở Cần Thơ hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, một số chợ đã buộc phải tạm ngưng hoạt động do có ca nhiễm covid mười chín.
Đó là trung tâm thương mại Thốt Nốt ở quận Thốt Nốt và chợ Trường Xuân A ở huyện Thới Lai.
Trước đó ở hai khu chợ này, ngành y tế đã phát hiện một số tiểu thương mắc covid mười chín.
Để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Chính quyền địa phương và ban quản lý chợ đã cho tạm đóng cửa để khử khuẩn, tiệt trùng.
Hiện nay, trung tâm thương mại Thốt Nốt đã mở cửa trở lại.
Riêng chợ Trường Xuân A dự kiến mở cửa vào đầu tuần tới.
Đúng 12 h ngày 21 tháng 11 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Chuyến bay VJ 3749 của hãng hàng không Vietjet đưa 204 du khách Hàn Quốc đến nghỉ dưỡng và du lịch tại Phú Quốc.
Chính thức hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Đây là đoàn khách du lịch quốc tế.
Đầu tiên đến với Phú Quốc trong giai đoạn bình thường mới.
Sau gần 2 năm đóng băng do dịch covid mười chín.
Lễ đón đoàn du khách quốc tế hộ chiếu vaccine đầu tiên được tổ chức tại cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Đoàn nghỉ dưỡng và du lịch tại siêu quần thể tất cả trong một quy mô hàng đầu châu Á.
Theo quy trình hướng dẫn đón khách quốc tế của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Sở Du lịch Kiên Giang.
Du khách sẽ được trải nghiệm hành trình đặc sắc của hệ sinh thái du lịch, khám phá, mua sắm.
Lễ hội nghệ thuật đẳng cấp quốc tế với tiêu chuẩn an toàn.
Chúng tôi cũng sẵn sàng sau cái chuyến bay đầu tiên này, chúng tôi cũng sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành.
Và hãng hàng không Vietjet cũng như các cái đối tác sẵn sàng rà soát lại, kiểm tra lại các cái việc thực hiện các quy trình đón khách.
Để có thể hoàn thiện thêm, kiến nghị với bộ ngành hoàn thiện thêm các cái quy trình quy định làm sao.
Có thể đón được khách.
Sức là thuận lợi và an toàn.
Đây là sự kiện mở đầu cho chương trình thí điểm hộ chiếu vaccine tại Phú Quốc nói riêng và Việt Nam nói chung.
Là khởi động quan trọng, đánh dấu bước tiến mới trong nỗ lực phục hồi ngành du lịch.
Từng bước mở cửa và phát triển kinh tế trong bối cảnh mới.
Với công tác đón khách quốc tế được đảm bảo tuân thủ thông điệp 5K và các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo quy định cùng chất lượng dịch vụ cao cấp, sự kiện góp phần khẳng định sức hấp dẫn của Việt Nam.
Trong bối cảnh mới.
Hướng tới trải nghiệm du lịch, sống trọn vẹn tại Phú Quốc, sống trọn vẹn tại Việt Nam cho du khách.
Thời tiết và phong cảnh ở đây rất đẹp, tôi rất là thích. Cảm ơn vì sự đón tiếp nồng nhiệt, tôi cảm thấy rất tuyệt.
Sau nghi thức đón tiếp, đoàn du khách di chuyển theo lối đi được phân luồng riêng để thực hiện các thủ tục nhập cảnh.
Và tiến hành sàng lọc sức khỏe tại sân bay cũng như hướng dẫn cài các ứng dụng theo quy định.
Đoàn du khách Hàn Quốc lưu trú tại khu nghỉ dưỡng biệt lập bên bờ biển Bãi Dài, bảo đảm không tiếp xúc với cộng đồng.
Và không ảnh hưởng đến hoạt động của du khách. Trong suốt kỳ nghỉ 4 ngày 3 đêm tại đây, khách du lịch sẽ còn được tiến hành.
Xét nghiệm COVID-19 lần thứ hai vào ngày cuối cùng của hành trình.
Xác định sống chung an toàn với Covid-19 trong giai đoạn bình thường mới, các doanh nghiệp lữ hành đã tung ra hàng loạt.
Tour du lịch hấp dẫn để có thể đón khách ngay khi được phép.
Trong đó có những sản phẩm du lịch bằng xe đạp. Hình thức du lịch bằng xe đạp này trước đây được rất nhiều du khách lựa.
Quốc tế lựa chọn khi du lịch tại Việt Nam, nhưng nay nó đã trở thành sản phẩm được nhiều du khách Việt lựa chọn.
Mỗi một du khách trước khi tham gia chuyến đi đều phải tiến hành xét nghiệm SARS-CoV-2.
Họ cần tiêm vaccine covid mười chín đủ hai mũi hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính.
Chị Nga cũng như nhiều thành viên trong đoàn đều cảm thấy yên tâm và hào hứng với chuyến đi lần này.
Khi mà tham gia một cái chương trình như này, một chương trình mở open với thiên nhiên và đạp xe.
Thì chúng tôi lại được đảm bảo đầy đủ các điều kiện khác để đảm bảo an toàn cho cá nhân và cộng đồng.
Được test Covid ngay ở tại điểm và cũng thực hiện đầy đủ các yếu tố hướng dẫn khác về mặt an toàn.
Như là khử khuẩn rồi đeo khẩu trang rồi đảm bảo giãn cách rồi để chúng ta đảm bảo được một cái hành trình thú vị và an toàn.
Cho mình và mọi người.
Theo Hội Lữ hành Hà Nội, câu lạc bộ du lịch bền vững V-Green, hiện tại nhiều tour du lịch trải nghiệm bằng xe đạp.
Đã được chuẩn bị, sẵn sàng đón khách có nhu cầu tham quan tại Hà Nội và quanh Hà Nội.
Du khách có khá nhiều chương trình để lựa chọn như du lịch tại Hà Nội và một số tỉnh thành lân cận.
Các sản phẩm du lịch này được thiết kế linh hoạt, phù hợp cho mọi đối tượng và lứa tuổi.
Với các chương trình đạp xe ngắn, tham quan di tích nổi tiếng của thành phố.
Hay len lỏi khám phá một Hà Nội mới lạ qua các cung đường mà chỉ có xe đạp mới có thể trải nghiệm được.
Du lịch xe đạp đang là một cái xu hướng mới mà dành cho tất cả các khách du lịch của Việt Nam mình nói chung.
Bởi vì là đến giờ phút này theo tiêu chí là du lịch an toàn.
Dòng sản phẩm du lịch xe đạp là một cái dòng sản phẩm mà sử dụng du lịch thể thao, du lịch sinh thái.
Kết hợp với cái việc mà trải nghiệm tất cả các cảnh quan, các cái điểm đến nhằm nâng cao sức khỏe và hoàn toàn bảo vệ môi trường.
Việt Nam có lợi thế để phát triển sản phẩm du lịch bằng xe đạp bởi đa dạng địa hình và nhiều di tích, di sản kết hợp với cảnh quan thiên nhiên.
Tuy nhiên, với loại hình du lịch này, giá tour chọn gói còn cao so với tour du lịch đơn thuần.
Thiếu hụt bãi giữ xe, diện tích mặt đường hẹp nên cũng gây khó khăn cho các đường tour nội đô, nội thành.
Đây đang là những cản trở để thúc đẩy loại hình du lịch này phát triển.
Mô hình xe đạp thì như mọi người đã biết thì thứ nhất là nó thân thiện môi trường.
Nữa là nó tương đối là linh hoạt, nhưng mà có một cái nhược điểm là giao thông của mình hơi lộn xộn một chút.
Và cái nếu mà mùa này thì đạp xe thì tương đối đẹp, nhưng mà nếu mà quanh năm thì đấy là một trở ngại.
Ví dụ mùa hè nóng hoặc là mùa mưa thì là mưa gió, cái đấy là một trở ngại chính cho cái việc đi xe đạp ở Hà Nội.
Cũng theo nhận định của các chuyên gia, dù ngành du lịch cả trên thế giới và trong nước vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn do.
Diễn biến phức tạp của đại dịch covid mười chín.
Tuy vậy, tình hình dịch được kiểm soát, du khách sẽ hướng tới những trải nghiệm du lịch có chiều hướng.
Thiên về chăm sóc sức khỏe, phát triển tinh thần và thể lực, những đường tour thân thiện với môi trường.
Và ưu tiên thị trường nội địa.
Trong đó du lịch bằng xe đạp sẽ được xem là một trong những loại hình hút khách.
Ông Vũ Hồng Trường, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Hà Nội.
Cho biết trong 2 tuần chạy miễn phí tàu điện trên cao Cát Linh Hà Đông đã chở hơn 330.000 lượt khách.
Ngày cao điểm nhất lên tới 54.000 người.
Từ hôm nay, ngày 21 tháng 11, tàu điện trên cao chính thức vận hành thương mại.
Trước đó vào ngày cuối miễn phí vé đi tàu, ngày 20 tháng 11, đường sắt Cát Linh Hà Đông đón khoảng 40.000 lượt hành khách.
Nhiều thời điểm người dân chen trúc trong khoang.
Từ hôm nay, hành khách có thể chọn mua vé theo lượt vé ngày, vé tháng.
Giá vé chặng là 8 đến 15 đồng, giá mở cửa 7 đồng, cứ đi 1 km cộng thêm 600 đồng.
Giá vé ngày là 30.000 đồng, giá vé tháng phổ thông 200.000 đồng mỗi người.
Giá dành cho diện ưu tiên là 100.000 đồng mỗi tháng.
Người già và trẻ em dưới 6 tuổi được miễn phí vé.
Các đoàn tàu hoạt động từ 5 giờ 30 đến 22 giờ hàng ngày.
Khai thác đạt chỉ tiêu kế hoạch về chuyến lượt, đảm bảo an toàn vận hành và công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bộ Công Thương vừa ban hành chỉ thị số 12 về việc thực hiện các giải pháp đảm bảo cân đối cung cầu, bình ổn thị trường.
Với phương châm không để thiếu hàng và sốt giá vào dịp cuối năm cũng như Tết Nguyên đán năm Nhâm Dần sắp tới.
Bộ Công Thương yêu cầu Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương theo dõi, đánh giá nguồn cung, nhu cầu hàng hóa.
Đặc biệt, Bộ Công Thương lưu ý về các mặt hàng thiết yếu, những mặt hàng có nhu cầu cao hoặc có biến động giá nhiều.
Trên địa bàn để chủ động phương án hoặc đề xuất với các cơ quan chức năng biện pháp đảm bảo cân đối cung cầu, ổn định thị trường.
Đồng thời, Bộ Công Thương cũng đề nghị các sở công thương chủ động tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh các phương án đảm bảo nguồn cung hàng hóa.
Theo các cấp diễn biến của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, hạn chế tối đa việc dừng sản xuất trong dịp gần Tết, gây tâm lý bất ổn cho thị trường.
Giám sát chặt chẽ việc bán hàng trong hệ thống phân phối nhằm ngăn chặn tình trạng thiếu hàng, sốt giá giả tạo do đầu cơ nâng giá.
Theo chỉ đạo của Bộ Công Thương, Tổng cục Quản lý Thị trường xây dựng kế hoạch cao điểm chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Thưa quý vị và các bạn, trước thực trạng nhiều ngày qua, chất lượng không khí trên địa bàn Hà Nội đều ở mức tiệm cận nguy hại, gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Cục Bảo vệ môi trường Hà Nội khuyến cáo người dân cần hạn chế đốt rác, giảm thiểu đun nấu bằng than tổ ong.
Ngoài ra, để có thể chủ động bảo vệ sức khỏe của mình, người dân nên thường xuyên theo dõi và cập nhật tình hình chất lượng không khí tại các trang công bố chất lượng không khí của cơ quan nhà nước để.
Để biết được mức độ ảnh hưởng và có các biện pháp bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình. Nhiều.
Theo nhiều chuyên gia, nguyên nhân chính gây ra hiện tượng chất lượng không khí xấu những ngày qua là do mật độ các chất gây ô nhiễm từ hoạt động giao thông.
Và công trình.
Xây dựng không giảm khiến bụi bẩn và các chất ô nhiễm không thể khuếch tán.
Bên cạnh đó, độ ẩm, nền nhiệt tăng cao khiến sương mù xuất hiện dày đặc, làm mức độ ô nhiễm không khí nặng nề hơn.
Dự kiến sang đầu tuần, khi không khí lạnh tràn về, trời sẽ quang trở lại.